Do ảnh hưởng của mưa bão trong thời gian qua trên địa bàn hai huyện miền núi là Đắk Rông và Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị xuất hiện nhiều điểm sạt lở nghiêm trọng, đe dọa đến tính mạng và tài sản của người dân.
Đặc biệt là trong thời gian tới, tình hình mưa bão vẫn còn diễn biến rất phức tạp, ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Đây là điểm sạt lở tại km 38 thuộc địa phận huyện Đắk Rông trên tuyến đường mòn Hồ Chí Minh đi cửa khẩu quốc tế La Lai, khiến giao thông bị ách tắc trong nhiều ngày liền.
Nghiêm trọng hơn, vụ sạt lở đất đã làm hư hại hệ thống đường dây lưới điện 35 kV cấp điện cho 5 xã vùng núi huyện Đắk Rông và một số huyện của nước bạn Lào.
Sạt lở đã làm nhiều trụ điện bị trơ chân móng, có thể đổ sập bất cứ lúc nào.
Trước sự cố này, ngành điện lực tỉnh Quảng Trị đã tập trung lực lượng sửa chữa, lắp đặt trụ điện mới. Tuy nhiên, công tác khắc phục sự cố gặp rất nhiều khó khăn. Công ty Điện lực Quảng Trị cũng đã làm việc với Chi cục Quản lý đường bộ 2.5 và Cục Quản lý đường bộ 2 và đã được cái Cục Quản lý đường bộ 2 là thống nhất ở phương án là vừa thiết kế, vừa thi công, vừa hoàn thiện cái hồ sơ để chấp thuận xây dựng.
Hàng năm vào mùa mưa bão, các tuyến đường vùng núi của tỉnh Quảng Trị lại xuất hiện tình trạng sạt lở và mức độ ngày càng nghiêm trọng hơn.
Ngoài ra, nhiều khu dân cư nằm gần các đoạn sông suối cũng bị đe dọa do sạt lở.
Theo chính quyền xã Hướng Lập, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, mỗi năm sông Sê Păng Hiêng làm sạt lở từ 10 đến 15 mét đất của người dân.
Không chỉ làm người dân mất đất mà các công trình hạ tầng của nhà nước đầu tư cũng bị ảnh hưởng.
Người dân tại các khu vực này rất lo lắng trước nguy cơ mất nhà, mất đất trong mưa lũ.
Tôi thì cũng mất đất sản xuất hơn 1 hecta mà cả nhà làng xóm là cũng mất nhiều đất sản xuất.
Cho nên là riêng bản thân tôi cũng như làng xóm.
Đều là rất là lo, hàng năm là cứ năm nào cũng sạt lở nghiêm trọng, cứ thường xuyên.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù mới đầu mùa lũ nhưng tình hình sạt lở đã ảnh hưởng tới hàng trăm hecta đất sản xuất.
Cũng như là đường sá cầu cống của người dân.
Và trong mùa mưa bão sắp tới, khi mà tình hình thời tiết diễn biến càng phức tạp.
Thì những cái thiệt hại về tính mạng và tài sản của người dân là điều khó có thể tránh khỏi.